Tại thành phố Vinh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự phiên khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Nghệ An lần thứ 19.
Nhiệm kỳ 2020-2025 với sự tham dự của 448 đại biểu, đại diện cho hơn 193.000 đảng viên trong tỉnh.
Tham dự đại hội có nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Nguyễn Sinh Hùng, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ và nhân dân tỉnh Nghệ An đã đoàn kết, phấn đấu đạt được những kết quả quan trọng.
Tốc độ tăng trưởng GRDP bình quân đạt 7,2%, GRDP bình quân đầu người đến cuối năm 2020 ước đạt 44 triệu đồng.
Tăng 1,5 lần so với năm 2015. Thu ngân sách hàng năm đều đạt và vượt dự toán được giao.
Quốc phòng an ninh được giữ vững, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm. Công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống.
Chính trị đều đạt nhiều kết quả quan trọng. Mục tiêu tổng quát cho nhiệm kỳ tới là xây dựng Đảng bộ.
Và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, phát huy truyền thống lịch sử văn hóa con người xứ Nghệ.
Ý chí tự cường và khát vọng vươn lên, chủ động đổi mới sáng tạo, đưa Nghệ An phát triển nhanh và bền vững.
Bảo đảm vững chắc quốc phòng, an ninh, phấn đấu đến năm 2025, Nghệ An trở thành tỉnh khá trong khu vực phía Bắc.
Năm 2030 trở thành tỉnh khá của cả nước. Trong chuyến công tác tại Nghệ An, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu.
Đã dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, Nam Đàn.
Trong không khí thiêng liêng, Thủ tướng Chính phủ thành kính dâng hoa, dâng hương tưởng niệm, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Và kính trọng sâu sắc đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại của Đảng và nhân dân ta, anh hùng giải phóng dân tộc.
Danh nhân văn hóa kiệt xuất. Tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự.
Ấn nút khởi công xây dựng dự án bãi lữ giai đoạn 2. Đây là một trong những công trình trọng điểm.
Chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Nghệ An lần thứ 19. Dự án Mây Resort Bãi Lữ được quy hoạch.
Trên diện tích hơn 52 ha, tổng mức đầu tư trên 2.500 tỷ đồng, được đầu tư bởi tập đoàn Tân Á Đại Thành.
Cùng các đối tác phát triển nổi tiếng thế giới. Với việc đầu tư giai đoạn 2, khu du lịch Bãi Lữ.
Được kỳ vọng sẽ trở thành biểu tượng du lịch mới, độc đáo, hiện đại, vừa mang màu sắc văn hóa.
Truyền thống của Việt Nam. Dự kiến dự án sẽ được khai trương vào quý IV năm 2025.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chứng kiến Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho dự án 100 triệu usd và trao biên bản ghi nhớ đầu tư.
Cho dự án 300 triệu đô la Mỹ. Cụ thể, dự án nhà máy chế tạo sản phẩm điện tử, phương tiện thiết bị mạng.
Và các sản phẩm âm thanh đa phương tiện của công ty công nghệ GoerTek Hồng Kông, Trung Quốc.
Với tổng mức đầu tư giai đoạn 1 là 100 triệu đô la Mỹ. Và dự án nhà máy sản xuất cấu kiện điện tử.
Everwin của công ty Everwin của Mỹ có tổng mức đầu tư là 300 triệu đô la Mỹ.